Giáo dục và đào tạo là xu thế tất yếu trong bối cảnh cách mạng khoa học và công nghệ phát triển như hiện nay.
Hội nhập quốc tế giúp chúng ta tiếp cận với nguồn tri thức mới, với những mô hình giáo dục đào tạo tân tiến.
Đồng thời tranh thủ được nguồn lực của nước ngoài, từ đó góp phần nâng cao chất lượng đào tạo nguồn nhân lực trong nước.
Nâng tiềm lực khoa học công nghệ phục vụ phát triển kinh tế xã hội cho quốc gia.
Tuy nhiên, điều này cũng đem đến nguy cơ bị lợi dụng để tạo ra lớp người có quan điểm tư tưởng không phù hợp.
Với những đường lối quan điểm của Đảng và Nhà nước. Để nhận diện rõ hơn nhằm chủ động phòng ngừa, ngăn chặn từ sớm âm mưu này.
Trong chương trình Góc nhìn sự thật ngày hôm nay, chúng tôi đã mời đến trường quay Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn.
Phó Viện trưởng Viện An ninh Phi truyền thống Đại học Quốc gia Hà Nội.
Trước xin được trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và xin mời ông cũng như quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng theo dõi một tổng hợp ngắn của chúng tôi ngay sau đây.

hiện đơn vị này đang triển khai gần ba mươi chương trình liên kết đào tạo quốc tế

hàng năm trường có khoảng một năm trăm linh lượt cán bộ đi nước ngoài kết thù kiến thức

từng bước cũng phổ cập được công nghệ đào tạo đấy

Trong hai cơ sở giáo dục công lập lớn của cả nước. Hoạt động hợp tác quốc tế của đơn vị này bao gồm các hoạt động hợp tác nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ, hoạt động liên kết đào tạo, hoạt động trao đổi học thuật và giao lưu văn hóa. Sau 30 năm thành lập, Đại học Quốc gia Hà Nội đã
tuy nhiên đơn vị này cũng nhận định hoạt động hợp tác quốc tế luôn kiếm ẩn những nguy cơ và rủi ro nhất định

Có những cái hoạt động lồng ghép những cái đường hướng hoặc là muốn lồng ghép để sửa đổi.
Những cái hệ thống tư pháp hay là hành chính của Việt Nam làm sao cho nó khác đi so với cả các cái định hướng.
Chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Cái thứ hai nữa là thông qua những cái hoạt động hội nghị hội thảo thì họ cũng lồng ghép những cái.
hình ảnh sai lệch.
Về chủ quyền quốc gia, chủ quyền lãnh thổ quốc gia, ví dụ như là đưa những hình ảnh mà nó có liên quan tới đường lưỡi bò.
Hay là chủ quyền của Việt Nam tại Biển Đông.
Cái điểm thứ ba nữa đó là thông qua những cái hoạt động hội nghị hội thảo hay là trao đổi giảng viên sinh viên.
Thì gọi là truyền thống văn hóa lịch sử của Việt Nam.
Thông qua những cái hoạt động như vậy, họ cũng từng phục vụ cho những cái mục đích ảnh hưởng tới cái an ninh đối ngoại của Việt Nam.
Thực trạng cũng đã có.
Là trương chính sách của Đảng, Nhà nước, thực hiện cái hoạt động là tuyên truyền để mà làm sao kích động cái việc chống đối.
Thay đổi cái định hướng của họ về cái con đường mà Đảng, Nhà nước ta đã lựa chọn.
Ngoài ra, các hoạt động hội nghị, hội thảo quốc tế, các hoạt động hợp tác đào tạo và nghiên cứu khoa học.
Có liên quan đến các vấn đề như tôn giáo, nhân quyền, pháp luật, an ninh chính trị, biên giới.
Đều là những hoạt động dễ đem lại nguy cơ bị lợi dụng để lồng ghép những nội dung phá hoại.
Nếu không có sự phối hợp, chia sẻ thông tin với cơ quan chức năng có chuyên môn.
Trong thời gian tới là cần phải có một cái sự chung tay của rất nhiều các cơ quan ban ngành cũng như là các cá nhân trong toàn xã hội của chúng ta.
Trước hết đó là chính những người mà có cái sự thụ hưởng của việc là hợp tác quốc tế, hội nhập quốc tế trong lĩnh vực giáo dục đào tạo.
Là những người đó phải tự bản thân mình trang bị cho mình làm sao đủ cái sức đề kháng để mà có những cái kiến thức cơ bản.
Trong việc nhận diện các phương thức thủ đoạn.
Của các thế lực thù địch đã lợi dụng vấn đề giáo dục đào tạo để mà từ đó thực hiện việc chống phá Đảng và nhà nước ta.
Trở lại với cuộc trò chuyện của chúng ta ngày hôm nay, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn ạ.
Theo ông thì đâu là khó khăn của việc nhận diện và đấu tranh với âm mưu lợi dụng hội nhập hợp tác quốc tế trong giáo dục và đào tạo để phá hoại?
Giáo dục đào tạo thì nó phổ rất là rộng.
Từ chính trị, từ kinh tế, từ pháp luật, từ khoa học, từ công nghệ và rất nhiều các lĩnh vực khác nhau.
Chúng ta đang mở rộng rất nhiều trong cái hợp tác quốc tế này.
Cái phổ nó rộng như thế cho nên là các cái thế lực mà muốn chống phá họ cũng lợi dụng trên tất cả các độ đó.
Trong từng chi tiết một, từ vấn đề thay đổi của chính sách, từ thay đổi pháp luật, từ thay đổi về công nghệ.
Từ vấn đề về chính trị, tất cả các hoạt động này các đối tượng thường che giấu rất kín.
Và chúng ta biết là khi nhận thức tư tưởng nó thấm dần vào, càng ngày mỗi ngày một chút nó thấm dần vào.
Thì nó còn nguy hiểm hơn là cái hành vi bộc phát.
Và nó sẽ ở rất sâu trong cái đối tượng bị tác động.
Cho nên là nhận diện rất là khó.
Và việc đấu tranh này là cũng không đơn giản là chúng ta dễ dễ gì thì có được cái tài liệu, cái chứng cứ là cái hoạt động nó vi phạm pháp luật.
Để chúng ta có điều kiện để đấu tranh trực diện.
Mà cái đây nó là giấu mặt và nó cài đặt.
Cho nên là cái việc này là chúng ta đấu tranh với cái âm mưu phương thức này là.
Một cái câu chuyện không hề đơn giản.
Cái việc này thì cần chúng ta phải đặt ra đây là một cái mặt trận.
Mà phải nhận diện rất rõ từng hành vi, từng phương thức, từng lĩnh vực.
Để mà chúng ta có những giải pháp rất cụ thể.
Qua đó để chúng ta bồi đắp cái tình yêu đất nước cũng như là trách nhiệm công dân cho người học.
Đồng thời ngăn chặn các hành vi, các phương thức, cách thức của các.
Các cái cách thức khác nhau một cách linh hoạt, phong phú và đa dạng.
Để cho các cái thế hệ đang người học này, kể cả giáo viên, phải ý thức được cái tôn trọng pháp luật.
Hiểu và tôn trọng pháp luật.
Và hiểu được cái hậu quả của hành vi mà chúng ta bị mua chuộc, bị lôi kéo.
Dẫn đến tương lai của cá nhân, bản thân của gia đình, của xã hội và của đất nước.
Khi mà người ta đã có ý thức được, hiểu biết được pháp luật, ý thức tôn trọng pháp luật.
Ý thức của một công dân với đất nước, với chế độ, với nhà nước.
Và khát vọng vươn lên để khẳng định bản thân mình, khát vọng vươn lên để xây dựng quê hương đất nước.
Và xây dựng chế độ thì đấy chính là một cái sức đề kháng vô cùng lớn.
Thì các thế lực có lôi kéo thế nào thì cũng rất khó có thể lay chuyển được.
Xin được trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Và đã có những phân tích, những chia sẻ hết sức là xác đáng.
Và đó thì cũng chính là những cái lưu ý hết sức cần thiết để chúng ta có thể nhận diện rõ hơn về cái mưu đồ chống phá có thể xuất hiện.
Trong quá trình hội nhập về giáo dục và đào tạo trong thời điểm hiện nay?
và đến đây chương trình góc nhìn sự thật tuần này của chúng tôi cũng xin được kết thúc
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.